Chiều ngày 5 tháng 7 tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra hội thảo xây dựng cơ chế tự chủ.
Tự chịu trách nhiệm về thực hiện nhiệm vụ trong các cơ sở cai nghiện ma túy công lập.
Khu vực các tỉnh duyên hải miền Trung, Tây Nguyên và Đông Nam Bộ lần thứ 6 năm 2019.
Tại đây, các đại biểu đại diện 16 cơ sở cai nghiện ma túy công lập khu vực đã tập trung trao đổi thảo luận.
Và chia sẻ kinh nghiệm trong công tác xây dựng nguồn thu, xây dựng cơ chế tự chủ.
Các vấn đề sử dụng chính dịch vụ của mình đang cung cấp để xây dựng nguồn thu.
Những điều kiện cần về chính sách để thực hiện định hướng cũng như phương pháp tạo nguồn thu.
Sử dụng và quản lý nguồn thu hiện nay của các đơn vị.
Trên cơ sở đó, các tỉnh thành phố có cơ sở cai nghiện nghiên cứu, tham khảo đề xuất các chương trình.
Kế hoạch áp dụng nhân rộng cơ chế tự chủ về tổ chức tài chính.
Qua đó thúc đẩy quá trình đổi mới cơ chế tự chủ, tự chịu trách nhiệm về tài chính.
Để tổ chức thành công công tác cai nghiện, kiện toàn tổ chức chuyển đổi trung tâm chữa bệnh.
Giáo dục lao động xã hội thành các cơ sở điều trị cai nghiện.